Đường gom An Định đoạn từ huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đến thành phố Hải Dương được đưa vào khai thác với mục đích giảm thiểu lưu lượng xe máy lưu thông trên quốc lộ 5.
Do đây là nơi tập trung nhiều khu công nghiệp, có phương tiện giao thông lưu thông lớn.
Tuy nhiên, rất nhiều xe ô tô đã chọn con đường này để di chuyển khiến mất an toàn giao thông, nhất là vào các giờ cao điểm trong ngày.
Vào đầu giờ sáng và cuối giờ chiều tại đường gom An Định, rất đông công nhân đi làm và tan ca tại các doanh nghiệp.
Trong khi xe chở vật liệu xây dựng, xe đưa đón công nhân, một số tuyến xe buýt thay vì lưu thông trên quốc lộ 5 thì lại đi vào đường gom này. Hàng ngày thì xe cát này, xe tải này, xe container đi qua rất nhiều, ngày nào cũng thế. Bây giờ xe công nhân đi làm bây giờ nhiều không? Mà xe chạy cũng nhiều mà nhanh thế là cũng ảnh hưởng đến mọi.
Đông quá, xe cát cũng đi này, mà các loại xe cũng đi là ách tắc giao thông nhiều. Tôi đề nghị là các anh giải quyết ý là những cái xe ấy là hạn chế đi thôi, hoặc là đi ra ngoài đường 5, không đi vào đây nữa. Đường gom An Định có những đoạn chiều rộng chỉ hơn 2 mét dành cho các phương tiện đi cả hai chiều đường nhằm giảm thiểu xe máy lưu thông trên quốc lộ 5.
Cũng như giúp người dân sống bên đường gom cùng công nhân làm việc tại các khu công nghiệp đi lại thuận tiện và an toàn hơn.
Tuy nhiên, nhiều xe ô tô cố tình đi vào đường gom này gây mất an toàn giao thông. Tôi là cũng thấy là đường xá là cũng đông đúc và chật hẹp như này thì là cũng mất an toàn. Tôi là cũng là làm công ty gần đây thì cũng đi lại thường xuyên, nhưng mà thường xuyên là xảy ra.
Các cấp chức năng cần sớm vào cuộc để hạn chế ô tô đi vào đường gom.
Giúp người dân đi lại thuận lợi hơn và tránh mất an toàn giao thông.